Công an thành phố Lào Cai vừa bắt giữ thành công 3 đối tượng trong đường dây mua bán vũ khí thô sơ và công cụ hỗ trợ gây nhức nhối tại địa phương.
Các đối tượng bị bắt giữ gồm Uông Huy Hải, Nguyễn Thị Chính, Vũ Thị Nga cùng cư trú trên địa bàn.
Hải bị bắt quả tang khi đang vận chuyển 5 gậy rút ba khúc bằng kim loại, hai bình xịt hơi cay, hai dùi cui điện đem giao cho khách hàng đặt qua mạng.
Tại cơ quan điều tra, Hải khai nhận đã mua số hàng trên của Nguyễn Thị Chính.
Đấu tranh mở rộng, Nguyễn Thị Chính khai thường xuyên lấy hàng của Vũ Thị Nga. Tiến hành khám xét quầy hàng của Nga tại chợ Cốc Lếu.
Lực lượng chức năng phát hiện 133 vũ khí thô sơ và công cụ hỗ trợ bao gồm các loại súng điện, súng nhựa, súng bằng kim loại, bình xịt hơi cay, gậy rút ba khúc, dùi cui điện cùng các loại đao kiếm.
Lực lượng chức năng tỉnh Hà Nam vừa tiến hành tiêu hủy hơn 300 vũ khí thô sơ, súng tự chế và công cụ hỗ trợ.
Đây là số lượng vũ khí công cụ hỗ trợ được Công an huyện Kim Bảng, tỉnh Hà Nam thu giữ thông qua công tác kiểm tra hành chính cũng như tuyên truyền vận động nhân dân và tự giác giao nộp từ năm 2019 cho đến nay.
Tại buổi tiêu hủy, hội đồng tiêu hủy đã tổ chức kiểm tra phân loại toàn bộ số vũ khí công cụ hỗ trợ và tiến hành tiêu hủy hơn 100 khẩu súng các loại, gần 200 dùi cui điện, dao phớ và đao kiếm.
Theo đúng quy trình thủ tục, có sự giám sát chặt chẽ của lực lượng chức năng bằng cách đưa vào máy cắt nhỏ nhằm đảm bảo an toàn tuyệt đối cho lực lượng tham gia tiêu hủy.
Một đường dây đánh bạc quy mô lớn hơn 3.000 tỷ đồng vừa được Công an thành phố Đà Nẵng phối hợp với Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Bộ Công an triệt phá.
Và đây được xem là đường dây đánh bạc qua mạng bị bóc gỡ lớn nhất tại Đà Nẵng từ trước đến nay.
Đêm ngày 23.
Rạng sáng ngày 24 tháng 9, hơn 100 cán bộ chiến sĩ của Công an thành phố Đà Nẵng và Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Bộ Công an được huy động.
Khi mệnh lệnh xuất phát được công bố, hơn 20 tổ công tác cùng lúc ập vào các địa điểm được theo dõi từ trước.
Tổ công tác đặc biệt có nhiệm vụ bắt giữ Huỳnh Ngọc Anh, 48 tuổi, trú tại phường Nại Hiên Đông, quận Sơn Trà.
Huỳnh Ngọc Anh được xem là đối tượng cầm đầu đường dây ở thành phố Đà Nẵng và tỉnh Gia Lai.
Chính bởi sự quy mô và tinh vi của các đối tượng trong đường dây chuyên tổ chức đánh bạc, đánh bạc qua internet nên yêu cầu bí mật được các lực lượng đặt lên hàng đầu.
Theo cơ quan điều tra, hoạt động của Huỳnh Ngọc Anh và đồng bọn bắt đầu từ đầu năm 2000.
Thông qua việc sử dụng trang mạng đánh bạc có máy chủ đặt ở nước ngoài như bóng88.com, bóng88.net, booking88.net, smartbooking88.net.
Để mở tài khoản tổng cá cược các môn thể thao như bóng đá, bóng rổ, đánh bài.
Huỳnh Ngọc Anh đã phân phối và quản lý các tài khoản con bên dưới với sự trợ giúp của em ruột là Huỳnh Ngọc Đính, 39 tuổi, trú quận Sơn Trà.
Tham gia đường dây này có nhiều đối tượng hình sự vừa hoạt động cờ bạc, vừa cho vay lãi nặng và có các hoạt động khác theo kiểu xã hội đen.
Việc nhanh chóng bắt giữ các đối tượng trong đường dây này tại thành phố Đà Nẵng đã được người dân và chính quyền thành phố đánh giá cao. Ý nghĩa của